Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam.
Đối với Huỳnh Thị Phượng Kiều, trú tại thành phố Vĩnh Long để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, Huỳnh Thị Phượng Kiều lợi dụng sự quen biết trong làm ăn.
Kinh doanh nên nhiều lần hỏi vay tiền của một phụ nữ ở thành phố Vĩnh Long và thực hiện trả nợ gốc cùng tiền lãi đầy đủ.
Lợi dụng sự tin tưởng của bị hại, Kiều đã đưa ra thông tin gian dối làm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Và hỏi vay tiền của nạn nhân và dùng chính số tiền này vay để trả tiền lãi cho nạn nhân và các khoản nợ khác.
Với phương thức thủ đoạn trên, Huỳnh Thị Phượng Kiều đã chiếm đoạt của nạn nhân này số tiền gần 30 tỷ đồng.
Hiện văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với thông tin khác, trong quá trình tuần tra tại vùng biển phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Đội tuần tra kiểm soát của đồn biên phòng Trà Cổ phát hiện một bè xốp gỗ chở gần.

Nguyễn Thành Quý trú tại tỉnh Quảng Tây Trung Quốc điều khiển, chở 111 khay nhựa màu đen, bên trong mỗi khay có chứa 160 con gà giống khoảng 2 ngày tuổi.
Tại thời điểm kiểm tra, Nguyễn Thành Quý không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số gà.
Xác minh ban đầu, Quý khai nhận chở số gà cho một người đàn ông qua điện thoại, tiền công là 400 nhân dân tệ.
Từ ngày 1 tháng 12 năm 2023, các giao dịch chuyển tiền có giá trị lớn sẽ bắt buộc phải khai báo.
Đây là nội dung được quy định trong thông tư số 09 của Ngân hàng Nhà nước hướng dẫn thực hiện luật phòng chống rửa tiền, bắt buộc khai báo đối với giao dịch lớn.
Cụ thể, đối với giao dịch trong nước sẽ phải báo cáo nếu giao dịch bằng tiền mặt từ 400 triệu đồng trở lên.
Còn nếu chuyển khoản từ 500 triệu đồng hoặc giao dịch ngoại tệ có giá trị tương đương.
Đối với giao dịch quốc tế.
Mức quy định phải báo cáo là từ 1.000 đô la, 1.000 đô la Mỹ hoặc là ngoại tệ khác có giá trị tương đương.
Thông tin khai báo sẽ gồm tên tuổi, địa chỉ, một số thông tin chi tiết của giao dịch và các thông tin định danh liên quan khác.
Đối tượng phải khai báo là tổ chức tài chính được cấp phép thực hiện các hoạt động nhận tiền gửi, cho vay, cho thuê tài chính, dịch vụ thanh toán.
Hay là tổ chức cá nhân kinh doanh ngành nghề phi tài chính như là kinh doanh trò chơi có thưởng, casino, sổ số, kinh doanh bất động sản.
Trừ hoạt động cho thuê.
Thuê lại bất động sản và dịch vụ tư vấn bất động sản. Thưa quý vị, mới đây tại một hội thảo về bảo vệ tài khoản ngân hàng, Phó Vụ trưởng Vụ Thanh toán Ngân hàng Nhà nước đã thông tin về việc sắp tới.
Ngân hàng Nhà nước sẽ sửa quyết định 630 năm 2017 về kế hoạch áp dụng giải pháp về an toàn bảo mật trong thanh toán trực tuyến và thanh toán thẻ ngân hàng.
Cho phép các tổ chức tín dụng áp dụng xác thực sinh trắc học với giao dịch vượt hạn mức giao dịch nhất định.
Theo đó thì công nghệ sinh trắc học là cách thức nhận diện và xác minh cá nhân thông qua các đặc điểm sinh trắc như là dấu vân tay, mẫu mống mắt, giọng nói hay là hình ảnh và khuôn mặt.
Công nghệ này được xem là hạn chế tối đa khả năng làm giả và có tính bảo mật cao nhất hiện nay.
Là một người trẻ tiếp cận nhanh với công nghệ, chị Tường Vi rất hưởng ứng đề xuất này.
Chị cho rằng việc sử dụng xác thực sinh trắc học trong giao dịch chuyển khoản sẽ giúp cho người dùng an tâm hơn so với hình thức OTP.
Khi mà các thủ đoạn lừa đảo đang ngày càng tinh vi. Bên cạnh đó, việc này cũng không hề ảnh hưởng đến trải nghiệm sử dụng dịch vụ ngân hàng.
với cả là mình nghĩ là bây giờ cái smartphone nó rất là phổ biến rồi
Đề xuất mà phải sử dụng sinh trắc học khi mà chuyển tiền lên ngân hàng với hạn mức là từ 10 triệu trở lên thì nó sẽ giảm thiểu được cái tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản ở trên mạng. Và với cả là mình nghĩ là bây giờ cái smartphone nó rất là phổ biến rồi. Thêm một bước nó cũng không mất là bao nhiêu thời gian, nó chỉ mấy giây để có
Theo thống kê từ Ngân hàng Nhà nước, 90% các khoản chuyển tiền liên ngân hàng là dưới 10 triệu đồng.
Chỉ có 10% chuyển tiền trên 10 triệu đồng.
Đây có thể là cơ sở để tham khảo áp mức chuyển tiền tối thiểu bắt buộc xác thực sinh trắc học.
đảm bảo cân bằng giữa trải nghiệm khách hàng và trải nghiệm khách hàng
Phòng chống gian lận.
Theo các chuyên gia, bên cạnh việc tăng cường bảo mật.
Đây còn được xem là biện pháp để hạn chế nạn mua bán, cho thuê tài khoản ngân hàng đã tồn tại suốt thời gian qua.
Với cái việc phát triển của cái công nghệ sinh trắc học.
Vừa đảm bảo cái quyền lợi, cái an toàn tài sản cho cái người mở tài khoản.
Vừa đảm bảo các cái giao dịch nhanh chóng thuận lợi.
Và đảm bảo cái việc mà hoạt động của ngân hàng cũng.

Của các cái chủ tài khoản cũng như của ngân hàng đều được bảo mật một cách toàn diện nhất.
Và từ đó ngân hàng có thể kiểm tra giám sát để mà thực hiện cái việc là phòng chống cái kinh doanh bất hợp pháp.
Chuyển tiền qua biên giới hoặc là các cái hoạt động mà tài trợ khủng bố.
Theo tiến sĩ Lê Hải Trung, Phó trưởng khoa Ngân hàng, Học viện Ngân hàng.
Xác thực sinh trắc học là xu hướng đúng đắn để giảm bớt các nguy cơ trong giao dịch không dùng tiền mặt.
Tuy nhiên, cũng sẽ có không ít thách thức với ngân hàng thương mại và các tổ chức cung ứng dịch vụ thanh toán.
Đối với các ngân hàng thương mại thì chúng ta cần phải có một cái lộ trình để đảm bảo rằng là cái yêu cầu này nó được thực hiện đồng bộ bởi tất cả các tổ chức tín dụng cũng như là các cái tổ chức cung ứng các dịch vụ thanh toán. Thứ hai nữa là đối với các cái hình thức xác nhận bằng sinh trắc học thì nó có một cái vấn đề về mặt kỹ thuật và đôi khi nó có thể bị ảnh hưởng bởi cái yếu tố ngoại ngoại cảnh hoặc là yếu tố về thời tiết, thì khi đó thì có thể gây ra những cái phiền toái cho khách hàng. Thứ ba nữa là ngân hàng cũng sẽ phải đối mặt với các cái rủi ro liên quan đến việc là các cái tội phạm công nghệ cao.
Có thể sử dụng các cái công nghệ liên quan đến in 3D chẳng hạn, hoặc là các cái thực hiện các cái trí tuệ nhân tạo deepfake.
Thì cũng hoàn toàn có thể tạo ra những cái sinh trắc học giả mạo.
Để bảo vệ tài khoản ngân hàng, hạn chế lừa đảo, gian lận trong hoạt động thanh toán.
Cần sự nỗ lực hành động, phối hợp của các cơ quan ban ngành, các ngân hàng, tổ chức tín dụng.
Trong đó có vai trò quan trọng của người dân.
Các đối tượng có thể đánh cắp thông tin cá nhân để lập các tài khoản ngân hàng.
Phục vụ cho hành vi phạm pháp, thậm chí chiếm quyền tài khoản ngân hàng.
Để rút sạch tiền của người dân chỉ vì vài giây mất cảnh giác.
Trước hết là đối với các khách hàng thì họ cần phải có được một cái sự cảnh giác rất là cao độ.
Đối với các cái thông tin đáng ngờ và tuyệt đối không được cung cấp những cái thông tin cá nhân của mình.
Đặc biệt là những cái đặc điểm sinh trắc học của mình cho những cái bên thứ ba mà mình không cảm thấy.

Là người dân cũng phải luôn luôn cập nhật thông tin để biết được những cái vụ việc, những cách thức, những cái hình thức lừa đảo.
Của các tội phạm công nghệ cao như thông qua truyền hình hoặc là thông qua các vụ việc được thông tin đại chúng công bố.
Thanh toán không dùng tiền mặt đang phát triển ngày càng nhanh chóng.
Chỉ tính riêng trong 7 tháng đầu năm nay, thanh toán không dùng tiền mặt, thanh toán qua kênh điện thoại di động tăng hơn 60%.
Bên cạnh việc tăng trải nghiệm cho khách hàng, việc tăng cường các biện pháp bảo mật.
Đảm bảo an toàn cho giao dịch trong thanh toán không dùng tiền mặt cũng là yêu cầu cấp thiết để bảo vệ người dùng trong kỷ nguyên số.
Cảng hàng không Việt Nam ACV vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đường bộ Việt Nam.
Chấp thuận cho phép doanh nghiệp triển khai thực hiện hình thức thu không dùng tiền mặt, thu tự động không dừng ETC.
Và hướng dẫn thủ tục pháp lý liên quan đến sử dụng tài khoản giao thông nêu trên tại các cảng hàng không mà ACV đang quản lý và khai thác.
Acv cho hay đã giả soát đánh giá tác động quy định pháp luật liên quan và xem xét thực tiễn hệ thống thu phí.
Đồng thời hoàn thành việc khảo sát, lên phương án lắp đặt thiết bị, kết nối hệ thống thu không dùng tiền mặt và tự động không dừng ETC.
Cơ bản hoàn thiện giải pháp kỹ thuật lắp đặt thiết bị, sẵn sàng để triển khai thực hiện thu phí thí điểm tại các cảng hàng không trực thuộc ACV.
Trước đó, Cục Đường bộ Việt Nam đã có văn bản đề xuất Bộ Giao thông Vận tải.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho phép các nhà cung cấp dịch vụ thu phí điện tử không dừng triển khai thí điểm mở rộng thêm dịch vụ thu phí điện tử không dừng tại sân bay Nội Bài và Tân Sơn Nhất trong 6 tháng.
Nông dân các địa phương tại tỉnh Đắk Lắk đang vào chính vụ thu hoạch sầu riêng.
Năm nay thì hoạt động mua bán và vận chuyển sầu riêng diễn ra sôi nổi, nhộn nhịp, sầu riêng được mùa, được giá, nông dân trồng sầu riêng ở Đắk Lắk bội thu.
Những ngày qua, không khí ở các nhà vườn tại các huyện Krông Pắc, Krông Búk, Ea Leo, thị xã Buôn Hồ của tỉnh Đắk Lắk nhộn nhịp cảnh thu hoạch vận chuyển sầu riêng.
Năm nay giá sầu riêng thu mua cao hơn các năm trước, trung bình sầu riêng đạt năng suất từ 15 đến 20 tấn một hecta, trừ chi phí sản xuất khoảng 20.000 đồng một kg, nông dân lợi nhuận đáng kể.
Mùa vụ năm nay thì được mùa, bà con phần lớn là được mùa. Thời tiết năm nay ủng hộ nên là đại đa số là được mùa, chỉ có một số ít là mất mùa.
Thôi. Tuy nhiên giá cả thì rất là cao.

nhu cầu nhân công lao động tăng cao các dịch vụ hưởng lợi ăn theo mùa vụ thu hoạch sầu riêng
rất là phấn khởi. Tại huyện Krông Pắc, nơi được xem là thủ phủ sầu riêng của tỉnh Đắk Lắk, hơn một tháng nay, trên địa bàn huyện nườm nượp xe container, xe tải ra vào vận chuyển thu mua sầu riêng. Nhu cầu nhân công lao động tăng cao, các dịch vụ hưởng lợi ăn theo mùa vụ thu hoạch sầu riêng. Nói là mặc dù là ở tại địa phương thì chúng tôi cũng đã thấy là cái cảnh này hàng năm, nhưng mà năm nay thì nó đặc biệt hơn, nó rất là đông hơn và cũng rất là bất ngờ là chỉ trong vòng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng mà cái số lượng mà cái điểm thu mua các vựa mà có mới là rất là nhiều, tăng lên rất là đột biến. Tổ chức để gặp mặt các cái doanh nghiệp mua bán sầu riêng cũng như là các cái cơ sở mua bán trên địa bàn để có cái trao đổi thông tin, thống nhất các cái nội dung cũng như tháo gỡ những khó khăn.
Đắk Lắk hiện có khoảng 23.000 hecta sầu riêng, sản lượng năm 2023 ước tính trên 200.000 tấn.
Niên vụ sầu riêng 2023 ở Đắk Lắk sắp kết thúc và về cơ bản.
Đa số người nông dân trên địa bàn đều thu lại lợi nhuận tốt từ loại nông sản này.
Tuy nhiên, căn cứ theo tình hình hiện nay thì sầu riêng Đắk Lắk nói riêng và Việt Nam nói chung.
Phụ thuộc rất nhiều vào một thị trường cố định.
Nếu trong thời gian tới không tìm kiếm thêm thị trường tiêu thụ thì rất dễ xảy ra tình trạng cung vượt cầu.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Jakarta, Indonesia và Kuala Lumpur, Malaysia.
Đoàn đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh đã học hỏi kinh nghiệm về việc phát triển giao thông công cộng.
Và khai thác đường sắt đô thị, nhà ở xã hội và xử lý rác thải.
Đoàn đại biểu thành phố Hồ Chí Minh do Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Bùi Xuân Cường dẫn đầu.
Đã có chuyến thăm và làm việc với chính quyền Jakarta và Kuala Lumpur.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, đoàn đã tham dự hội nghị thượng đỉnh kinh doanh và đầu tư ASEAN diễn ra tại Jakarta.
Sau khi làm việc với các cơ quan liên quan và đi thực địa công trình giao thông.
TOD xử lý rác thải tại Jakarta và Kuala Lumpur.
Đoàn đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy cần có cách tiếp cận mới đối với việc triển khai các dự án phát triển cơ sở hạ tầng của thành phố.
Đặc biệt là các dự án xây dựng, khai thác đường sắt đô thị và giao thông công cộng, nhà ở xã hội, xử lý rác thải.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Bùi Xuân Cường cũng giao các sở ngành tham gia đoàn công tác.
Khẩn trương nghiên cứu những kinh nghiệm của nước bạn sau chuyến công tác.
Để có tham mưu đưa ra những giải pháp hiệu quả phù hợp với thực tiễn phát triển của thành phố. Tại cuộc họp báo.
Về các vấn đề kinh tế xã hội và các công tác phòng chống dịch trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Tài chính Tp Hcm cho biết đã thống nhất vấn đề và đề nghị của Sở Y tế theo hướng chấp thuận.
Điều chuyển khu đất 201 Phạm Viết Chánh, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1.
Từ Bệnh viện Truyền máu huyết học sang Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình quản lý và sử dụng.
Theo đó, Sở Tài chính đã thẩm định hoàn tất, thống nhất với đề nghị của Sở Y tế.
Và đang dự thảo văn bản trình Ủy ban Nhân dân thành phố theo hướng chấp thuận điều chuyển tài sản.
Bao gồm nhà đất và tài sản gắn liền với đất từ Bệnh viện Truyền máu Huyết học.
Sang Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình quản lý, sử dụng.
Đồng thời, đề xuất giao Sở Y tế chỉ đạo Bệnh viện Truyền máu Huyết học và Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình.
Tổ chức bàn giao, tiếp nhận và quản lý, sử dụng tài sản theo quy định.
Dự kiến trong tháng 9 năm 2023 sẽ hoàn thành các thủ tục điều chuyển, bàn giao tài sản.
Từ bệnh viện truyền máu huyết học sang bệnh viện chấn thương chỉnh hình.
Đồng thời, Bệnh viện Chấn thương Chỉnh hình tiến hành khảo sát và lập phương án cải tạo sửa chữa.
Liên quan đến một số phản ánh về các khoản thu chi phí đầu năm học.
Tại một vài đơn vị trường học gây dư luận không tốt, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm yêu cầu.
Các cơ sở giáo dục chấn chỉnh công tác thu chi đầu năm học và đề nghị xử lý nghiêm hiệu trưởng.
Thực hiện thu chi sai quy định.
Theo đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm nghiêm cấm việc lợi dụng danh nghĩa.
Ban đại diện cha mẹ học sinh để thu các khoản ngoài quy định tại thông tư số 55 năm hai nghìn.
Của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Theo đó, kinh phí hoạt động của ban đại diện cha mẹ học sinh do ban đại diện quản lý, sử dụng.
Và chi phục vụ các hoạt động trực tiếp của ban đại diện, không sử dụng các khoản kinh phí.
Của ban đại diện cha mẹ học sinh cho các mục đích bảo vệ cơ sở vật chất của nhà trường.
Bảo đảm an ninh nhà trường.
Trông coi phương tiện tham gia giao thông của học sinh, vệ sinh lớp học, vệ sinh trường.
Khen thưởng cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên nhà trường, mua sắm máy móc, trang thiết bị.
Đồ dùng dạy học cho trường, lớp hoặc cho cán bộ quản lý, giáo viên và nhân viên nhà trường.
Hỗ trợ công tác quản lý, tổ chức dạy học và các hoạt động giáo dục, sửa chữa nâng cấp.
Xây dựng các công trình của nhà trường.
Tất cả mức thu của khoản thu dịch vụ hỗ trợ phục vụ hoạt động giáo dục không bao gồm học phí.
Phải đảm bảo không vượt thu tối đa theo quy định, cùng từng nhóm theo phân loại địa bàn.
Và không tăng quá 15% so với mức thu đã thực hiện trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Kết phiên tuần qua thì VN Index đóng cửa ở mức là 1.154,15 điểm, đánh dấu phiên điều chỉnh thứ ba liên tiếp.
Dòng tiền rút khỏi tất cả các ngành chủ chốt bao gồm bất động sản, chứng khoán, ngân hàng, thép, hóa chất.
Cổ phiếu thép TKG của công ty cổ phần sản xuất và.
Thương mại Tùng Khánh giảm sàn 5 phiên liên tiếp từ ngày 21 đến ngày 27 tháng 9.
Giải trình Ủy ban chứng khoán, lãnh đạo công ty này cho rằng thị trường có nhiều biến động với nhiều phiên giảm điểm.
Để ảnh hưởng đến tâm lý cổ đông công ty.
Với nhóm bất động sản, một số cổ phiếu tuần qua có đà giảm mạnh là mã DXS của công ty cổ phần dịch vụ bất động sản Đất Xanh.
Mã TCH của công ty cổ phần đầu tư dịch vụ tài chính Hoàng Huy.
Trong đó, DXS của Đất Xanh giảm 13,8% sau một tuần và TCH cũng giảm hơn 14% tuần qua.
Hàng loạt mã cổ phiếu bất động sản cùng cảnh rớt giá như NVL của Novaland giảm 10,30.
VHM của Vinhomes giảm 5,21%, NLG của Nam Long giảm 3,4%, VRE của Vincom Retail giảm 4,7.
Không ngừng mở rộng mạng bay đến với Úc, Vietjet mở đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các thành phố Perth và Adelaide.
Để trở thành hãng hàng không đầu tiên có đường bay kết nối Việt Nam với năm thành phố lớn nhất Australia.
Đường bay kết nối thành phố Hồ Chí Minh với thành phố Perth và Adelaide sẽ bắt đầu phục vụ khách hàng từ ngày 21 tháng 11 với 5 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Chuyến bay khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh lúc 6 giờ 35 phút giờ địa phương đến Perth lúc 14 giờ 20 phút giờ địa phương.
Và sẽ tiếp tục bay đến Adelaide, hạ cánh tại Adelaide lúc 21 giờ 10 phút giờ địa phương vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm và chủ nhật.
Ở chiều ngược lại, chuyến bay khởi hành từ Adelaide lúc 7 giờ 25 phút giờ địa phương đến Perth lúc 8 giờ 55 phút giờ địa phương.
Và khởi hành từ Perth lúc 9 giờ 55 phút giờ địa phương, hạ cánh tại thành phố Hồ Chí Minh lúc 15 giờ 40 phút giờ địa phương vào các ngày thứ hai đến thứ sáu.
Đường bay mới sẽ tạo thuận lợi hơn cho người dân du khách di chuyển dễ dàng giữa thành phố lớn năng động nhất Việt Nam với các đô thị hàng đầu tại Australia.
Thưa quý vị và các bạn, dù trong bối cảnh thị trường bất động sản nói riêng và nền kinh tế nói chung còn tồn tại nhiều khó khăn, thách thức.
Thì thị trường bất động sản thương mại vẫn duy trì được sức hút với những nhà đầu tư, đặc biệt là tại các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các chuyên gia của Savills Việt Nam, giá văn phòng cho thuê thành phố Hồ Chí Minh đang ở mức tốt, hoàn toàn có ưu thế cạnh tranh trong khu vực châu Á.
Khi tỷ lệ lấp đầy trung bình toàn thị trường giữ ở mức 92.
Điều này thể hiện rõ nét về sức hấp dẫn của thị trường văn phòng thành phố Hồ Chí Minh đối với những doanh nghiệp tìm kiếm cơ hội gia nhập thị trường châu Á nói chung và Việt Nam nói riêng.
Có thể nói là thị trường bất động sản thương mại của Thành phố Hồ Chí Minh luôn là một điểm sáng trong thị trường bất động sản của Việt Nam nói chung.
Điều này được thể hiện qua các cái chỉ số mà chúng tôi thường theo dõi về cái thị trường này.
Thứ nhất đó là tỷ lệ lấp đầy.
Về thị trường văn phòng hạng A hay là trung tâm thương mại bán lẻ luôn luôn duy trì ở cái mức rất là hiệu quả trên 90%.
Đối với toàn thị trường.
Thứ hai là về vấn đề giá thuê thì luôn ở mức cạnh tranh và không có cái sự chênh lệch quá nhiều so với các thành phố trong khu vực.
Và cuối cùng thứ ba đấy là nhu cầu thuê.
Chúng tôi ghi nhận một cái nhu cầu thuê rất là lớn đến từ các khách thuê văn phòng cũng như là các khách thuê bán lẻ trong thời gian gần đây.
Ngoài ra, xu hướng bán lẻ phát triển mạnh cũng giúp Việt Nam trở thành điểm đến hấp dẫn của nhiều nhà đầu tư nước ngoài trong phân khúc này.
Tại khu vực châu Á, mặt bằng bán lẻ hạng sang đang thể hiện sự phục hồi mạnh mẽ trong nửa đầu năm 2024.
Nhờ sự quay trở lại của làn sóng du lịch và nhà bán lẻ đồng thời tìm kiếm các mặt bằng kinh doanh khác.
Giá thuê bán lẻ cao cấp tại các thành phố lớn Việt Nam được ghi nhận ở mức cạnh tranh so với nhiều thị trường khác tại châu Á Thái Bình Dương.
Khi tại thành phố Hồ Chí Minh là 152,8 đô la Mỹ mỗi mét vuông mỗi tháng.
Thấp hơn nhiều so với các thị trường khác như Singapore với 365 đô la Mỹ mỗi mét vuông mỗi tháng.
Và tại Hồng Kông là 787,8 đô la Mỹ mỗi mét vuông mỗi tháng.
Khi mà nói về thương mại thì chúng ta đánh giá về cái gọi là cái triển vọng của nền kinh tế nó mới là quan trọng.
Bởi vì thực ra nếu mà chúng ta so sánh chi phí mặt bằng so với lại các quốc gia đã phát triển trong khu vực.
Thì chúng ta vẫn đang còn thấp hơn rất nhiều, chúng ta chỉ có khoảng 56% chi phí thôi.
Và đây cũng là một trong những cái điểm mà nó thu hút tất cả những cái gọi là brand lớn trên thị trường.
Và trong khu vực họ đến tại thị trường Việt Nam.
Cái thứ hai đó là cái tốc độ tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong những năm vừa qua vẫn tăng trưởng rất là tốt.
Kể cả về cái gọi là tiêu dùng, kể cả việc mà chúng ta tăng trưởng những cái ngành mũi nhọn.
Bên cạnh đó thì nếu mà chúng ta xem xét thêm cái yếu tố về lượng khách du lịch tới Việt Nam.
Thì trong 8 tháng đầu năm cũng đã cải thiện tương đối khá là nhiều.
Và nếu mà chúng ta xét dài hạn thì Việt Nam vẫn là một trong những điểm đến rất hấp dẫn.
Dành cho các cái đơn vị nước ngoài cùng các nhà đầu tư nước ngoài.
Theo các chuyên gia dự báo vào quý 4 năm 2023 và năm 2024.
Việt Nam vẫn được đánh giá là thị trường hấp dẫn nhà đầu tư nước ngoài.
Bất chấp thách thức về kinh tế, việc.
Nam được nhà đầu tư nước ngoài kỳ vọng có thể gia nhập thị trường vào thời gian tới.
Điều này giúp củng cố vị trí số 1 trong năm điểm đến đầu tư hàng đầu.
Của 1/3 doanh nghiệp tham gia khảo sát.
Càng thể hiện rõ sức hấp dẫn lâu dài của thị trường Việt Nam.
Thưa quý vị, Thành phố Hồ Chí Minh đang trở thành địa chỉ vàng cho các doanh nghiệp.
Triển khai chiến dịch truyền thông quảng bá thương hiệu, sản phẩm và dịch vụ.
Tuy nhiên, thì hoạt động quảng cáo trên địa bàn còn nhiều những vấn đề chưa được giải quyết.
Nhằm tìm ra những lời giải cho vấn đề này, Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức hội thảo quảng cáo trên địa bàn của thành phố, thực trạng, giải pháp và kinh nghiệm quốc tế.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Thống kê từ Ban Văn hóa và Xã hội, Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Tính đến tháng 3 năm 2023, tổng số biển hiệu, biển quảng cáo có trên địa bàn thành phố là 300.000 biển hiệu.
Phân tích từ tỷ lệ kiểm tra, khảo sát của địa phương, ước tính số biển hiệu, bản quảng cáo.
Vi phạm các quy định trên địa bàn thành phố vào khoảng 34.
Phát biểu tại hội thảo, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thị Lệ.
Nhìn nhận công tác kiểm tra, xử lý vi phạm trong hoạt động quảng cáo, mặc dù có thực hiện nhưng chưa quyết liệt.
Còn tình trạng doanh nghiệp vi phạm nhiều lần, không chấp hành các nội dung xử phạt nhưng chưa có biện pháp xử lý phù hợp.
Công tác cấp phép và quản lý hoạt động quảng cáo chưa được công khai, minh bạch.
Mặt khác, việc quản lý nguồn thu từ quảng cáo chưa chặt chẽ, gây thất thoát, lãng phí nguồn ngân sách nhà nước.
Chính vì vậy, cần có đánh giá cụ thể và sâu hơn thực trạng quảng cáo trên địa bàn thành phố.
Để nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Cũng như đưa lĩnh vực này thành một trong những ngành công nghiệp văn hóa trọng điểm của thành phố.
Tôi nghĩ là hiện nay thì về mặt quản lý.
Thì chúng ta phải có cái tăng cường về cái công tác quy hoạch quản lý.
Và với cái việc là chấn chỉnh những cái hoạt động quảng cáo thì nó mới tạo ra một cái sự công bằng.
Và cái thứ hai, tôi thấy là không chỉ riêng tôi mà cũng rất là nhiều các nhà hoạt động trong lĩnh vực quảng cáo rất quan tâm.
Đó là cái đào tạo nguồn nhân lực để sáng tạo ra các nội dung.
Vừa có những cái yếu tố thông thạo về mặt kỹ thuật.
Cũng như là có những cái.
Cái ý tưởng, cái sáng tạo về mặt nội dung để mà làm thế nào nâng tầm cho quảng cáo của chúng ta.
Bên cạnh việc nhìn nhận thực trạng quảng cáo trên địa bàn.
Hội thảo đã đề ra các nhóm giải pháp và những kinh nghiệm trong nước, quốc tế.
Từ đó giúp cho người dân nắm bắt thông tin sản phẩm trung thực, dịch vụ an toàn và hiệu quả.
Truyền thông hiệu quả các giá trị văn hóa, bản sắc theo định hướng phát triển của thành phố.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp quảng cáo được cạnh tranh lành mạnh.
Và doanh nghiệp có nhu cầu quảng cáo được tiếp cận thị trường nhanh.
Giúp các cơ quan chức năng của thành phố nâng cao được hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong hoạt động quảng cáo, góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội thành phố tăng trưởng, phát triển ổn định và bền vững.
Chúng ta đều nhìn thấy giống nhau một chỗ là cái giá trị của ngành quảng cáo này.
Cái quy mô của cái ngành quảng cáo, cái tiềm năng của ngành quảng cáo mọi người đều công nhận.
Thì chúng ta hãy cùng với nhau để làm sao phát huy tối đa, ít nhất trước mắt là tại cái địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó là hy vọng rằng là có thể lan tỏa được thì nó sẽ rất là tốt.
Quan điểm của lãnh đạo thành phố trong cái lĩnh vực quảng cáo này nói riêng và trong các lĩnh vực khác cũng vậy.
Thì thật sự là thật tâm là mong muốn tạo điều kiện để các doanh nghiệp phát triển.
Nhưng mà cũng mong ngược lại thì các doanh nghiệp chúng ta cũng làm sao giúp cho thành phố thực thi pháp luật một cách hiệu lực, hiệu quả.
Theo số liệu của Cục Thống kê Thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi năm, ngành quảng cáo giải quyết việc làm cho hơn 4.000 lao động.
Trong dự kiến đề án phát triển ngành quảng cáo, thành phố đặt mục tiêu đến năm hai nghìn.
Ngành này đóng góp 2,6% GRDP cho địa phương, khoảng 32.000 tỷ đồng.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng đến đây cũng xin được kết thúc.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.